Đông người, dàn cảnh che chắn rồi móc chiếc ví trong túi xách của bà Đoàn Thị Huệ, sinh năm 1962, trú tại huyện Tây Sơn của tỉnh Bình Định, bên trong có 5,7 triệu đồng. Em hẹn chị Hồng đi làm, đi móc túi, tới 38 Lê Lợi đông người vô làm móc túi. Dạ thì chị Hồng chị móc, em đứng phía bên phải. Tôi cũng quằn quằn quằn quằn quay lại thì á, rồi xong rồi mẹ Phượng là thấy cái bè đó, thì nó bốt rồi nó kêu là thấy có tiền, nó hỏi có tiền mà chị mới nói có không, nó kêu có, xong rồi chị kêu đó có không, là bắt đầu vô là hai người gặp vô là bắt đầu chị thực hiện, chị móc là mẹ chị Phượng chi lại, chị thực hiện, dạ chị ký xẹp đi ra là bắt đầu là tính tiền này tiền nọ hết là chia ra một người 2,7 triệu. Ngoài vụ trộm tại phòng khám 38 Lê Lợi, thành phố Quy Nhơn.
Hai đối tượng Hồng và Phượng còn khai nhận đã thực hiện hàng loạt vụ trộm khác.
Ở các phòng khám đa khoa, những nơi đông người ở thành phố Quy Nhơn trong thời gian vừa qua.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Khang, sinh năm 1997.
Trú tại ấp Hòa Phú 2, thị trấn An Châu, huyện Châu Thành.
Về hành vi giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Theo cơ quan điều tra, năm 2018, Nguyễn Văn Khang có quan hệ tình cảm với một bé gái sinh năm 2005, người cùng địa phương.
Tuy nhiên do cháu bé còn nhỏ nên gia đình không ủng hộ và đưa cháu bé đến tỉnh Bình Dương sống ở nhà bà con.
Trong thời gian này, Khang và bé gái vẫn thường xuyên liên lạc với nhau thông qua mạng xã hội.
Đến ngày 3 tháng 5 năm 2019, bé gái trở về địa phương và trong thời gian từ ngày 3 đến ngày 8 tháng 5 năm 2019.
Tại một trang trại của người quen, giữa hai người đã nhiều lần quan hệ tình dục.
Sau đó gia đình cháu bé phát hiện và đã đến cơ quan công an để tố cáo hành vi của Khang.
Tại cơ quan công an, bước đầu Khang đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Một xe khách chở hàng hóa có dấu hiệu giả mạo nhãn hiệu và xuất xứ vừa bị đội quản lý thị trường số 4.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lạng Sơn phối hợp với trạm cảnh sát giao thông Tùng Diễn, Công an tỉnh Lạng Sơn.
Bắt giữ tại khu vực xã Quang Lang, huyện Tri Lăng.
Kiểm tra xe ô tô khách 16 chỗ biển kiểm soát 12B 00636 đang chạy tuyến Lạng Sơn Hà Nội.
Lực lượng chức năng phát hiện trên khoang chở khách của chiếc xe này có 8 bao tải dứa loại lớn.
Bên trong có chứa tổng cộng trên 200 đôi giày thể thao các loại.
Trong số đó có 180 đôi giày thể thao người lớn được gắn sẵn tem Made in Vietnam.
Và có dấu hiệu giả mạo các nhãn hiệu Nike, Converse.
Lái xe là Đặng Hoài Khanh khai nhận đã vận chuyển thuê số hàng trên từ Lạng Sơn về Hà Nội cho một người không biết tên.
Vì vậy không xuất trình được bất cứ hóa đơn chứng từ nào chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô hàng giày thể thao nói trên.
Các phòng nghiệp vụ của công an tỉnh Đắk Lắk đang tiến hành điều tra xác minh nguồn gốc trên 10.000 mét khối cát.
Vừa được phát hiện tại một bãi tập kết ở huyện biên giới Ea Súp.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình, một tổ công tác của đội 5 phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã phát hiện một bãi tập kết cát với số lượng lớn tại thôn 1, xã Ia Lơi, huyện Ea Súp.
Sau khi xác minh, tổ công tác đã làm rõ bãi tập kết cát này là của doanh nghiệp tư nhân thương mại Hương Thuật.
Có trụ sở tại xã Yà Lơi và của công ty trách nhiệm hữu hạn Quốc Lưu có trụ sở tại xã Ea Rốc, huyện Ea Súp.
Tại thời điểm kiểm tra, hai doanh nghiệp trên có cung cấp một số hóa đơn chứng từ thể hiện nguồn gốc của số cát.
Tuy nhiên, có nhiều giấy tờ mập mờ thể hiện không đúng với số cát thực tế.
Hiện nguồn gốc của số cát này đang được các phòng nghiệp vụ của công an tỉnh Đắk Lắk tiến hành xác minh làm rõ.
Trong khi đó, trên địa bàn tỉnh Quảng Nam thời gian gần đây, mặc dù các cơ quan chức năng đã đẩy mạnh tuyên truyền truy quét, đẩy đuổi.
Nhưng nạn khai thác vàng trái phép trên địa bàn vẫn tiếp diễn phức tạp, gây mất an ninh trật tự, ảnh hưởng đến tài nguyên và môi trường.
Nhằm chấn chỉnh tình trạng này, Phòng Cảnh sát Môi trường phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Quảng Nam đã ra quân truy quét vàng tặc tại huyện Nam Giang.
Khu vực bãi Thành Mỹ 1 thuộc xã Đắc Pring.
Huyện Nam Giang của tỉnh Quảng Nam.
Mặc dù lực lượng chức năng đã nhiều lần truy quét, phá hủy nhiều máy móc lán trại tại đây, nhưng rồi lại như bắt cóc bỏ đĩa.
Chỉ sau một thời gian, các đối tượng lại tiếp tục khai thác vàng và ngày càng tinh vi hơn.
Còn đây là khu vực khe vàng đen, khe Tà Vạt thuộc xã Tà Pơ. Tình trạng khai thác vàng cũng tái diễn trong nhiều năm.
Tại thời điểm kiểm tra truy quét, lực lượng công an đã phát hiện có khoảng 100 công nhân đang hoạt động khai thác vàng trái phép.
Các đối tượng phát hiện lực lượng công an đã bỏ chạy trốn vào rừng.
Tổ công tác đã tiến hành phá hủy 16 máy nổ, 4 củ điện, 7 máy xay đá, 3 máy đục bê tông, 400 dây dẫn nước, 200 mét dây điện.
Lán trại cùng nhiều phương tiện khác do các đối tượng sử dụng khai thác vàng trái phép, đồng thời đẩy đuổi các đối tượng ra khỏi khu vực khai thác.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Quảng Nam cũng đã phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tổ chức kiểm tra truy quét tại nhiều địa phương khác trên địa bàn tỉnh như tại khu vực núi Chúa, xã Tam Trà, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Khu vực bãi sạt, bãi một nước thuộc xã Phước Thành, khu vực thôn 8 xã Phước Lộc, huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Tiến hành tiêu hủy nhiều lán trại, máy móc và đẩy đuổi nhiều đối tượng đang hoạt động khai thác vàng trái phép.
Hầu hết các đối tượng khai thác vàng từ nơi khác đến, không đăng ký tạm trú ở xã, gây khó khăn cho công tác xác minh trục xuất khỏi địa phương.
Thêm vào đó, lực lượng chức năng mỏng, địa bàn rộng, địa hình đồi núi hiểm trở gây khó khăn cho công tác truy quét đẩy đuổi.
Cái hoạt động khai thác vàng trái phép nó đã gây nguy hại đến tài nguyên môi trường.
Ảnh hưởng đến cái khu vực bảo tồn rừng sông Thanh.
Chính vì thế nên là việc đấu tranh xử lý nghiêm để ổn định lại tình hình thì lực lượng đã có sự phối hợp và tổ chức thực hiện.
Và tiếp tục trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ có các kế hoạch tham mưu cho giám đốc công an tỉnh chỉ đạo.
Để đấu tranh và xử lý nghiêm đối với lại cái hoạt động khai thác vàng trái phép trên địa bàn tỉnh.
Sau đợt truy quét.
Lực lượng công an tiếp tục phối hợp với các đơn vị chức năng ở địa phương chốt chặn kiểm tra.
Xử lý nghiêm các đối tượng khai thác vàng trái phép để ổn định an ninh trật tự và bảo vệ môi trường.
Ngăn chặn tình trạng tái khai thác vàng trái phép.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các đồng chí.
Phòng Cảnh sát quản lý trại giam Công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Dương Văn Dạng, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại ấp Hòa Long 3.
Thị trấn An Châu, huyện Châu Thành, tỉnh Khánh Hòa về tội trộm cắp tài sản.
Còn về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Phòng Cảnh sát quản lý trại giam Công an tỉnh Khánh Hòa cũng đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Lương Tuấn Lê sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại 31 Trương Hán Siêu.
Phường Phước Long, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Và đối tượng Lê Đình Nghị sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại 199 Phương Sài.
Phường Phương Sơn, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và.

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.